Tháng 2, Trần Văn Viên là bố của cháu bé đã mang con gái ra khu vực cầu cảng gần bến phà Tam Hải rồi thả xuống sông Trường Giang.
Tiếp nhận tin báo, công an xã Tam Hải nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp với lực lượng chức năng và người dân địa phương tổ chức tìm kiếm cháu bé.
Sau đó, công an xã Tam Hải đã tạm giữ Trần Văn Viên và bàn giao đối tượng cho công an huyện Núi Thành, công an tỉnh Quảng Nam điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Bước đầu Viên khai nhận do có mâu thuẫn với vợ nên trong lúc không kiểm chế được đã mang con gái thả xuống sông Trường Giang.
Hơn một tuần kể từ khi các em học sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội quay trở lại trường học trực tiếp thì nhiều trường đã xuất hiện trường hợp học sinh và giáo viên bị F0.
Điều này đang gây khó cho nhà trường, còn phụ huynh thì lo lắng hoang mang.
Các trường nên làm gì với những trường hợp này?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau.
Lớp 7A4, trường trung học cơ sở Thăng Long, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội. Lớp học này.
Có 50 học sinh, vừa đi học thì trong lớp xuất hiện 5 trường hợp F0, kéo theo đó là hơn 40 F1.
Giải pháp lúc này, nhà trường đã phải cho cả lớp chuyển từ học trực tiếp sang trực tuyến.
Chúng tôi đã hơn một tuần trôi qua đón các con trở lại trường, số lượng F0, F1 có tăng lên và đặc biệt có sự lây nhiễm trong lớp học.
Tuy nhiên, số lượng tăng đầu tiên lại không phải xuất phát từ trường học.
Mà là do các con có mầm bệnh từ gia đình.
Và hiện tại thì chúng tôi ở trường học của chúng tôi thì có trên 50 trường hợp là F.
Trong đó có cả F0 có xuất phát bệnh tại nhà và có những trường hợp F0 là lây của bạn tại lớp.
Và có 116 học sinh là đang là hiện tượng F1.
Theo ghi nhận, sau hơn một tuần Hà Nội cho học sinh đi học trở lại, rất nhiều trường học đã xuất hiện.
Có những trường lên tới 60 trường hợp. Rất nhiều giải pháp được đưa ra như đo thân nhiệt.
Khử khuẩn, đeo khẩu trang.
Chia thời gian đến lớp, thế nhưng chỉ hạn chế được phần nào sự lây nhiễm.
Làm thế nào để đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho học sinh khi đến trường?
Vẫn là câu hỏi khó có lời giải.
Nhà trường băn khoăn, phụ huynh thì lo lắng.
Cũng có những phụ huynh và học sinh thì cũng chủ yếu là phụ huynh thì sẽ hoang mang nhiều hơn.
Còn học sinh thì cái niềm vui được quay trở lại trường thì nó át đi.
Phụ huynh thì cũng khá là lo lắng khi mà cái số lượng F0 và F1 tăng lên.
Tuy nhiên về phía nhà trường chúng tôi thì đã hướng dẫn phụ huynh.

Đầu tiên là giữ sức khỏe cho con, đảm bảo thực hiện tốt 5K không chỉ ở trường mà cả ở nhà để hạn chế cái tối đa cái khả năng mà con trở thành đối tượng nghi nhiễm.
Tránh tình trạng lúng túng hay không đồng nhất trong việc xử lý f và các trường hợp có liên quan.
Thì cần có hướng dẫn chung hợp lý và khoa học để phụ huynh yên tâm khi đưa con đến trường.
Hiện nay chúng ta.
Làm sao ấy vừa kiểm soát tốt dịch bệnh nhưng cũng phải là đảm bảo cho các cháu đi học không bị gián đoạn.
Ví dụ như là chúng ta phải đánh giá rất tốt những cái việc mà thế nào là F1, thế nào là F0.
Để quản lý cái việc mà F0 như thế nào.
Rồi cái việc mà cách ly của những cái trường hợp mà F1 ra làm sao.
Thế và cái việc đánh giá cấp độ dịch cũng phải là rất chính xác.
Nếu chúng ta đánh giá không đúng thì có khi là chúng ta không kiểm soát được dịch.
Thông tin mới nhất từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Toàn ngành ghi nhận 162.917 cán bộ, giáo viên, học sinh bị nhiễm covid mười chín.
Chỉ đạo trong cuộc họp trực tuyến vào sáng nay với 63 tỉnh, thành phố.
Nhằm đánh giá tình hình mở cửa trường học của các địa phương.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Bộ Y tế sớm đưa các giải pháp cho trẻ trở lại trường.
Mang tính giải hơi, trên tinh thần chủ động, không mất cảnh giác, không cực đoan.
Thống nhất chỉ đạo và thực hiện trên cả nước nhưng không cứng nhắc.
Bộ Y tế cho biết sẽ sớm có hướng dẫn về chăm sóc và thuốc điều trị.
Cho học sinh mắc covid mười chín nhằm đảm bảo sự an.
Toàn, tạo sự an tâm cho phụ huynh và xã hội.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên.
Thưa quý vị, ngày 17 tháng 2, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang truy xét hai đối tượng đã dùng súng bắn vào xe hơi của một Việt kiều.
Xảy ra tại địa bàn vào khuya ngày 16 tháng 2.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 21 h ngày 16 tháng 2, đã có hai người đi xe máy.
Đến trước khu đất ấp 5A xã Bình Hưng, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
rồi bắn nhiều phát súng vào xe ô tô mang biển kiểm soát 68A 19089.
Đang đậu rồi rời đi.
Thời điểm nổ súng trong ô tô không có người nên may mắn không ai bị thương.
Tại hiện trường nhiều vỏ đạn vương vãi trên đường.
Được biết chiếc xe bị bắn là của gia đình ông Phan Văn Ba, 69 tuổi, Việt kiều Mỹ.
Nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh phối hợp cùng đơn vị chức năng.
Có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ việc.
Tại hiện trường, lực lượng công an ghi nhận ba lỗ thủng trên thân ô tô.
Và thu giữ một số đầu đạn.
Bước đầu nhà chức trách xác nhận nguyên nhân vụ việc.
Xuất phát từ việc tranh chấp khu đất tại địa điểm trên.
Cũng trong ngày 17 tháng 2, Công an quận Bình Thạnh cho biết.
Đang phối hợp cùng với đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khám nghiệm hiện trường, điều tra truy xét vụ nhóm thanh niên.
Truy sát nhau khiến cho bốn người thương vong.
Vào khoảng 23 h 45 phút ngày 16 tháng 2, một nhóm thanh niên mang theo hung khí hỗn chiến.
Ở khu vực giao lộ đường Phạm Văn Đồng, Phan Văn Trị.
Thời điểm này, nhân viên quán karaoke trên đường Phan Văn Trị.
Phường 11 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh đang dọn dẹp chuẩn bị đóng cửa.
Thì một thanh niên bị thương nặng chạy đến kêu cứu, xin lên lầu để trốn việc bị truy sát.
Sau đó một nhóm thanh niên cầm hung khí truy tìm người này nhưng không thấy.
Nhân viên quán karaoke nói không có người cần tìm ở đây, nhưng nhóm này chửi bới.
Ít phút sau, nhóm thanh niên cầm nhiều loại hung khí như mã tấu, ba chĩa.
Dao kiếm tự chế xông vào tấn công các nhân viên quán karaoke.
Thế vậy nam quản lý quán ra can ngăn thì bị chém vào cổ.
Một nam nhân viên khác chạy tới thì bị nhiều đối tượng đâm gục ngay tại chỗ.
Vụ việc còn khiến một khách của quán bị chém trúng tay, một khách khác bị chém vào phần đầu.
Nhưng may mắn không bị thương vì đang đội mũ bảo hiểm.
Sau khi gây án, nhóm thanh niên bỏ chạy khỏi hiện trường.
Nam nhân viên bị đâm gục được đưa đi bệnh viện cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Cơ quan chức năng đang vào cuộc điều tra.
Công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp cho biết đã ra quyết định khởi tố tạm giam 7 đối tượng.
Có liên quan đến vụ án đòi nợ bắt giữ người trái pháp luật.
Bảy đối tượng gồm Lương Minh Lộc, Hồ Văn Chánh, Nguyễn Phạm Minh Hoàng, Lê Nhật Nam, Nguyễn Phúc Thịnh.
Hoàng Hồng Phúc, có tuổi đời từ 20 đến 35, cùng ngụ huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp.
Và Nguyễn Phước Cường sinh năm 1992, ngụ huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Quá trình điều tra ban đầu cho biết Phạm Hoàng Nam, sinh năm 1991, ngụ xã Tân Kiều, huyện Tháp 10.
Có nợ nhóm đối tượng trên khoảng 160 triệu đồng nhưng chưa trả.
Nên ngày 6 tháng 12 năm 2021.
Tại một quán cà phê nơi giáp ranh thị trấn Mỹ An và xã Mỹ Đông, huyện Tháp 10.
Nhóm đối tượng đã dùng tay và ghế nhựa đánh và ép Nam điện thoại cho người nhà.
Mang số tiền 200 triệu đồng trả bọn chúng.
Không đáp ứng được yêu cầu của chúng đặt ra, Nam đã bị nhốt vào một phòng trọ trên địa bàn thị trấn Mỹ An.
Sau khi tìm cách trốn thoát, Nam đã đến công an huyện Tháp 10 trình báo.
Với hành vi côn đồ xem thường pháp luật, bảy đối tượng đã bị khởi tố bắt giam.
Vụ án là một bài học đắt giá dành cho những ai có hành vi khống chế.
Đe dọa tính mạng bắt giữ con nợ để ép buộc người thân phải trả nợ đều phải bị xử lý hình sự.
Ngày 17 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, làm rõ nguyên nhân tử vong của ba người đàn ông.
Dưới hồ Suối Đá thuộc xã Thuận Hòa, huyện Hàm Thuận Bắc.
Các nạn nhân là Phạm Hoàng Hải, 27 tuổi, Tống Nhà, 37 tuổi, Nguyễn Văn Vàng, 22 tuổi.
Cả ba ở gần nhà nhau và đều có mối quan hệ họ hàng.
Vào trưa hôm qua, ba người này rời khỏi nhà và được cho là đi chài cá.
Đến chiều không thấy về, gia đình đi tìm và phát hiện hai xe máy cùng các vật dụng ở hồ suối đá.
Sau khi mò tìm dưới hồ nhưng không thấy thì sáng nay ba thi thể nổi lên.
Các vị trí này cách bờ hồ không xa.
Công an đã khám nghiệm hiện trường, tìm nhân chứng và cho xuồng máy chạy quanh khu vực.
Tìm các vật chứng liên quan, đồng thời trưng cầu khám nghiệm tử thi để làm rõ vụ việc.
Công an tỉnh Bình Phước hiện đang điều tra làm rõ vụ tai nạn giữa xe khách và một xe máy.
Khiến cho một người chết, một người bị thương xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua khu phố 1, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 3 giờ sáng ngày 17 tháng 2, xe khách dường nằm lưu thông.
Trên quốc lộ 14 hướng từ tỉnh Đắk Nông đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến đoạn ngã ba giao nhau giữa quốc lộ 14 và đường Nguyễn Văn Trỗi.
Thuộc khu phố 1, phường Tân Đồng, thành phố Đồng Xoài, bất ngờ xảy ra tai nạn với xe máy.
Do một nam thanh niên điều khiển chở theo bé trai 15 tuổi, ngụ phường Tân Đồng.
Thành phố Đồng Xoài đang lưu thông qua đường.
Vụ va chạm khiến xe máy bị xe khách cuốn vào gầm kéo hàng chục mét.
Bé trai bị tử vong tại chỗ, còn nam thanh niên điều khiển xe máy bị thương nặng.
Được đưa đi cấp cứu.
Tại hiện trường, chiếc xe máy biến dạng dưới gầm xe khách.
Xe khách hư hỏng phần trước.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước phối hợp công an thành phố Đồng Xoài.
Đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Thưa quý vị, với sự vào cuộc quyết liệt của các ngành chức năng.
Đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh trong công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Thời gian vừa qua, với nhiều giải pháp quyết liệt và đồng bộ.
Tai nạn giao thông trên địa bàn của tỉnh Bình Thuận đã giảm sâu cả ba tiêu chí.
Về số vụ, số người chết và số người bị thương.
theo báo cáo của phòng cảnh sát
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bình Thuận, toàn tỉnh xảy ra 3 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết hai người, bị thương một người. So với cùng kỳ năm 2021 giảm 8 vụ, 7 người chết và 4 người bị thương.
Để đạt được những kết quả đó, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh đã huy động tối đa lực lượng phương tiện.
Tập trung vào các địa bàn trọng điểm, phối hợp với các lực lượng địa phương.
Ngăn chặn tình trạng số thanh thiếu niên điều khiển xe mô tô, xe máy chạy tốc độ cao.
Gây mất an toàn giao thông, tạo điều kiện cho nhân dân đi lại được an toàn.
Qua đó đã tổ chức 317 ca tuần tra kiểm soát với 1.143 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia. Qua đó đã phát hiện lập biên bản 146 trường hợp vi phạm, tạm giữ nhiều mô tô trong dịp Tết Nguyên đán 2022. Do ảnh hưởng của đợt dịch Covid-19, cái sự là tham gia giao thông.
Thưa quý vị, tầm soát ung thư sớm trong bối cảnh hơn 200 loại bệnh liên quan đến hậu Covid là một trong những mục tiêu chăm sóc sức khỏe của ngành y tế trong thời gian vừa qua.
Đáng mừng là có nhiều người đã bắt đầu quan tâm nhiều hơn đến với sức khỏe của bản thân và gia đình.
Nên số lượng người đến thăm khám và tầm soát ung thư có xu hướng tăng trong thời gian sau Tết Nguyên đán. Ghi.
Tại bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Dù làn sóng Covid-19 thứ tư đã đi qua, sự tàn phá bởi đại dịch này vẫn tiếp tục gây ra nhiều trở ngại.
Trong cuộc sống thường nhật. Ngày càng nhiều hậu quả đối với bệnh nhân ung thư.
Những người đang cần được điều trị liên tục.
Ngoài ra, với hơn 200 chứng bệnh được phát hiện hậu Covid-19.
Nhiều bệnh viện tiếp tục nhận một lượng lớn bệnh nhân đến tầm soát bệnh ung thư.
Sau khi mắc Covid-19.
Lúc đầu thì cũng chưa có hiểu hết đâu, mình cũng hiểu chung chung vậy đó.
Nhưng mà khi mà bác sĩ giải thích thì mình thấy là cái bệnh ung thư thì nó cũng rất là dễ bị.
Chứ không phải là khó đâu, mà nhất là cái người cao tuổi.
Tại vì khi tế bào mình nó già cỗi rồi, nó dễ bị lỗi đó.
Mà nó tụ lại nó thành ung thư rất là dễ.
Thì kiểu như là mình lo lắng là mình hay bị cao huyết áp á.
Ăn cái gì mặn vô là nó tăng huyết áp.
Rồi bị giãn tĩnh mạch chân đứng lâu rồi.
Đứng không được, nó tê cái chân.
Thành thử đi tầm soát coi có bị cái gì không.
Ở nhà mình không ai ung thư hết, nhưng mà mình đi khám để cho mình có biết mình bệnh hay không.
Để mình chữa.
Tại Việt Nam, theo thống kê của Globocan năm 2000.
Cứ 100.000 người thì có 159 người chẩn đoán mắc mới ung thư.
Và 106 người tử vong do ung thư.
Các kỹ thuật hiện đại sẽ giúp truy tìm ung thư trước khi các triệu chứng xuất hiện.
Hoặc khi các khối u còn rất nhỏ.
Nếu tầm soát cho kết quả bất thường.
Bệnh nhân sẽ được chỉ định thực hiện thêm các xét nghiệm để kết luận chuẩn đoán.
Ngoài ra, người dân có thể tầm soát những loại ung thư có tính chất di truyền.
Khi tiền sử gia đình có người mắc bệnh.
Bệnh lý nhiễm Covid-19 thì chúng ta vẫn chưa hiểu nhiều lắm về các tác nhân.
Và những cái tác động lâu dài do bệnh lý nhiễm Covid-19 gây ra.
Đặc biệt là về thời gian về dữ liệu nghiên cứu ở trên tất cả các quốc gia.
Thì chúng ta cũng chỉ có từ năm 2019 cho tới 2021.
Và những tác động lâu dài hơn thì người ta chưa kịp thống kê.
Hoặc là chưa có những cái nghiên cứu.
Là một dấu hiệu đáng mừng, tại vì là qua những cái thông tin về báo đài.
Thì người dân đã là tự chủ động để tìm tới chứ không phải là vì những trường hợp có triệu chứng.
Mong muốn của người dân ở giai đoạn này là bảo hiểm y tế sẽ có thêm chính sách hỗ trợ.
Chi phí khám bảo hiểm y tế để việc tầm soát ung thư được bảo hiểm y tế chi trả.
Giúp người dân chủ động hơn trong việc kiểm soát bệnh và chăm sóc sức khỏe bản thân.
Nâng cao chất lượng cuộc sống.